Theo công bố của Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 2 năm 2017 trên địa bàn thành phố tăng 0,5% so với tháng trước và tăng 5,79% so với cùng kỳ năm 2016.
Còn theo Cục Thống kê thành phố Hà Nội, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 2 của Hà Nội tăng nhẹ 0,1% so với tháng 1.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong số 11 nhóm hàng được thống kê trong tháng 2, có đến 9 nhóm hàng tăng so với tháng 1.
Cụ thể, các nhóm hàng tăng giá gồm giao thông tăng 0,61%, nhà ở, điện, nước, chất đốt và vật liệu xây dựng tăng 0,57%, hàng ăn và dịch vụ ăn uống 0,5%, đồ uống và thuốc lá 0,31%, may mặc giày dép 0,26%, hàng hóa và dịch vụ khác 0,05%, thiết bị và đồ dùng gia đình 0,04%, thuốc và dịch vụ y.
tại hà nội nhóm tăng giá mạnh nhất trong tháng hai là nhà ở điện nước chất đốt và vật liệu xây dựng tăng một
Tại Hà Nội, nhóm tăng giá mạnh nhất trong tháng 2 là nhà ở, điện nước, chất đốt và vật liệu xây dựng với mức tăng 0,7% so với tháng 1.
Tiếp đó, nhóm dịch vụ giao thông tăng giá 0,49% so với tháng trước.
Trong tháng 2 có hai nhóm giảm giá là hàng ăn và dịch vụ ăn uống giảm 0,21% so với tháng 1.
Nhóm may mặc, mũ nón, giày dép giảm 0,11% so với tháng 1.
Các nhóm hàng hóa dịch vụ khác hầu hết đứng giá hoặc tăng nhẹ so với tháng trước.
Cũng theo số liệu của Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI của cả nước trong tháng 2 năm 2017 tăng 0,23% so với tháng trước và tăng 5,02% so với cùng kỳ năm 2016.